Tại tỉnh Bắc Cạn, chiều nay, đoàn công tác của Bộ Tài nguyên và Môi trường đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh.
Để xử lý một số vướng mắc liên quan đến lĩnh vực ngành quản lý.
Đối với một số điểm ô nhiễm môi trường nghiêm trọng trên địa bàn tỉnh.
Cần cân đối ngân sách để xử lý ngay, tránh ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân.
Hiện nay tốc độ bồi lắng hồ Ba Bể diễn ra nhanh, do đó Bộ Tài nguyên và Môi trường sẽ nghiên cứu nguyên nhân.
Để đề xuất giải pháp khắc phục tình trạng này.
Tỉnh Bắc Cạn cần bố trí khu vực dân cư hợp lý để hạn chế tác động do thiên tai như sạt lở đất, lũ lụt gây ra.
Lãnh đạo Bộ Tài nguyên và Môi trường cũng lưu ý tỉnh Bắc Kạn phát triển kinh tế bền vững.
Gắn với khai thác hiệu quả tài nguyên rừng, khoáng sản, chú trọng phát triển du lịch.